Thưa quý vị và các bạn, một vụ án mạng đã xảy ra tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Làm một người đàn ông tử vong. Sau 8 giờ phá án căng thẳng, quyết liệt, lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã vén bức màn bí mật của vụ trọng án. Đằng sau câu chuyện này có nhiều uẩn khúc.
Những tình tiết của vụ án khiến nhiều người không khỏi suy nghĩ, tiếc nuối về hậu quả đã xảy ra đối với một gia đình.
Khi nguồn cơn bắt nguồn từ thói trăng hoa của người chồng.
Trong chương trình Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin chuyển tới quý vị và các bạn câu chuyện được dựng lại từ vụ án.
Hy vọng vụ án sẽ để lại bài học cho nhiều gia đình trong việc gìn giữ tổ ấm của mình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một vụ án mạng xảy ra cách đây đã hơn 2 năm, nhưng nỗi đau của người ở lại thì vẫn chưa hết.
Ở đâu đó người ta vẫn có thể bắt gặp những cảnh tương tự.
Con người bỗng chốc trở nên mất kiểm soát.
Hành trình đưa những bí ẩn tội phạm ra ánh sáng luôn bất tận, âm thầm và mãnh liệt.
mũi trinh sát và điều tra thứ hai điều tra theo phương án nghi vấn giết người do mâu thuẫn trong làm ăn hoặc nợ nần về kinh tế
nên là đến sau và cũng xin lên cái phòng ba trăm linh bốn

thế nên phải làm do mưa này do tình ái hay là do vấn đề gì
Đó đến dẫn theo một cô gái thuê phòng.

ở đây có một cái gì đó nó nổi lên vấn đề tình ái
Đề tính án. Thế cho nên là đề nghị là các đồng chí là chúng ta không bỏ qua bất kỳ giả thiết nào.
Cũng có thể là mâu thuẫn do làm ăn, thù tức cái gì đó.
Cũng có thể là do vấn đề là cướp tài sản.
Thứ ba nữa là cái giả thuyết chúng ta thiên vào đó là cái nguyên nhân về tình cảm.
Mũi trinh sát thứ ba đã gặp gỡ những người đã từng có quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Trước thì em thỉnh thoảng có gặp nhưng bây giờ thì không liên lạc nữa rồi ạ.
Ông có mâu thuẫn hay nợ nần gì với ai ở ngoài xã hội? Ừ.
Không anh ạ, vấn đề này em không biết.
Chị có quan hệ như nào với ông Lường?
Là bạn.
Cũ của nhau.
Lần cuối cùng chị gặp ông Đường là khi nào và ở đâu?
Cũng phải vài năm rồi.
Thế quá trình chị chơi quen biết với ông Lường này thì giữa chị và ông Lường có mâu thuẫn thù hằn hay là nợ nần tiền
không có mâu thuẫn
Không, không, không có mâu thuẫn.
Sau khi điều tra và xác minh thông tin, phương án giết người do mâu thuẫn trong tình ái có kết quả không có mâu thuẫn, không có khả năng gây án.

Rà soát toàn bộ cái dọc tuyến quốc lộ 2 này từ Tiền Châu Phúc Yên và trên này có thể nói là từ thành phố Phúc Yên xuống.
Là trong cái thời điểm xảy ra cái vụ án thì những phương tiện nào nghi vấn có thể đi vào nhà nghỉ.
Và qua công tác khám nghiệm hiện trường, đấy, chúng ta thu được một số cái mẫu dấu vết để có giá trị truy nguyên.
Và đặc biệt tôi lưu ý các đồng chí là cái điện thoại.
cái điện thoại nó sẽ nói lên tất cả các mối quan hệ
Tất cả các mối quan hệ. Cho nên là đề nghị là PC54 là công chí chạy đua với thời gian để khai thác.
Bằng được những thông tin nóng thể hiện trong cái điện thoại. Đến giờ này chúng ta khẳng định là chắc chắn là của bị hại chứ không phải của đối tượng.
Cùng lúc này, hai trinh sát và điều tra viên khác đi xe máy dọc quốc lộ 2A cách nhà nghỉ Nghĩa Kiều chừng 2 km.
Tại đây họ dò hỏi thông tin và được người bán nước cung cấp một thông tin vô cùng quan trọng.
So sánh đường vân ở hiện trường với đường.
Vân của nạn nhân và của đối tượng chim mồi.
Có nhận định đánh giá gì chưa em?
Đây, vị trí tam phân điểm rất rõ nét.
Có một đoạn vân và có nhiều điểm vân tách nhánh.
Chị có thấy mấy thanh niên nó đi đến đây.
Nó bắt taxi nó chạy theo hướng nào?
nó đi được này hả
Ngoài kết quả giám định tử thi.
Và giám định ADN.
Phòng kỹ thuật hình sự pc 54 công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã có những thông tin ban đầu về kết quả giám định dấu vết đường vân.
Nhất là vân tay.
Giám định số và điện tử khi khôi phục lại tin nhắn.
Cuộc gọi và các số liên lạc trong danh bạ đã bị xóa từ điện thoại của nạn nhân.
Kết quả so sánh sơ bộ thế nào? Báo cáo anh là sau khi mà sơ bộ tiến hành so sánh thì là.
Dấu vết đường vân ở hiện trường.
Trên cái đô này so với dấu vết đường vân của ông Lường là loại.
Rồi ạ. Còn với
Đối tượng ở Thùy thì em anh Tùng mới tiến hành so sánh sơ bộ được thì là.
Nhìn với hình chung là dấu vết.
Rất là có hình chung là giống với lại ngón cái phải của đối tượng tên là Thùy.
Còn cụ thể thì vẫn chưa tiến hành so sánh sang.
Ngay khi mà chúng tôi mở được cái điện thoại của ông Lường.
Thì chúng tôi phát hiện ra rất nhiều tin nhắn của ông Lường với một đối tượng nữ.
Đối tượng này có nhờ ông Lường là xin việc.
Và ông Lường thì hẹn đối tượng này vào nhà nghỉ.
Giao dịch.
Thì chúng tôi phân tích thời gian cũng như địa điểm thì thấy.
Tương đối là khớp với cái hiện trường vụ án.
Trước khi vào nhà nghỉ khoảng 15 phút.
cái nhóm đấy khoảng bao nhiêu người
bốn năm rồi
chị có nhớ được cái đặc điểm gì của nhóm thanh niên đấy không
Chị có nhớ được cái đặc điểm gì của cái nhóm thanh niên không?
Xăm đầy cánh tay luôn.
Thế chị có nhớ cái đặc điểm gì về cái xe đấy không?
Xem màu gì không?
hay xe mấy chỗ
Xe mấy chỗ?
Như vậy là vào thời điểm xảy ra án mạng, có một chiếc taxi đỗ cách hiện trường vụ án.
Là nhà nghỉ An Kiều chừng 300 mét.
Trên xe có 5 người, 3 nam, 2 nữ.
Sau đó xe này đi về khu vực hiện trường hướng thị xã Phúc Yên.
Từ manh mối thông tin về chiếc taxi, các trinh sát, điều tra viên bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đã xác định được hãng xe taxi và tiếp cận lái xe để khai thác thông tin.
Em nhớ là lúc mà khách lên xe là có 5 người.
Để đi đến một cái đầu ngõ.
Bảo em dừng đấy.
Và em đợi một lúc.
Thì có một cái chị tóc trắng, da trắng, cao đi vào trong đấy khoảng độ.
Mỗi 10 phút.
Xong là chị ấy đi ra xe ngồi bảo cứ đợi một lúc.
Khoảng 20 phút sau, hơn 20 phút sau.
Hai anh ấy ra chạy vội vàng.
Lên xe em bảo là em ơi đi nhanh nhanh hộ em một tí.
Xong là lên xe đi.
Đến đoạn Xuân Trường đến Phúc Yên này, anh chị ở rừng sâu. Báo cáo anh là có một số tin nhắn của chỗ bà Lan nhắn tin cho một đối tượng tên là.
Khi xác định được đối tượng là Thùy có liên lạc với ông Lường và có vào nhà nghỉ với ông Lường.
Thì cơ quan điều tra đã thu điện thoại của Thùy và gửi chúng tôi giám định.
Thì qua giám định của điện thoại đối tượng Thùy thì chúng tôi phát hiện được một số cái tin nhắn liên quan đến bà Lan.
Cũng trong khoảng thời gian này, một đối tượng nữ đã ra đầu thú tại cơ quan công an là Nguyễn Thị Thu Thùy.
Sinh năm 1993, trú tại phường Xuân Hòa, thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây chính là đối tượng đã vào nhà nghỉ và hẹn nạn nhân tại phòng 304, nhà nghỉ An Kiều.
Từ lời khai của đối tượng Thùy cùng với các chứng cứ và lời khai của quần chúng nhân dân.
Các trinh sát và điều tra viên đã xác định được bốn đối tượng gây án còn lại.
Sau thì một người đàn ông nữa đến chỗ quán cà phê đón em và đưa em về một quán cầm đồ.
Sau đó gặp hai anh chị. Hai anh chị gì đó thì muốn nhờ em làm một con chim mồi. Sau đó thì sẽ nhờ.
Bên ông anh của em, sau đó chỉ dằn mặt và đánh để cảnh báo.
Giám định viên của chúng tôi đã khôi phục và trích xuất được nhiều cái tin nhắn và lịch sử cuộc gọi.
Có cái nội dung quan trọng liên quan đến vụ việc.
Và cũng từ đó khai thác mở rộng phát triển ra.
Thông qua cái điện thoại của đối tượng chim mồi đã xác định được các đối tượng khác trong vụ án.
Là những đối tượng đã trực tiếp gây thương tích cho ông Lường, dẫn tới cái chết của ông Lường.
Khi vụ án xảy ra.
Các điều tra viên trinh sát và kỹ thuật viên của phòng kỹ thuật hình sự được ban giám đốc giao.
Thì anh em làm việc rất tích cực, rất nhiệt tình và phối hợp với nhau giữa các lực lượng rất tốt.
Tất cả các thông tin đều được xác minh rất nhanh.
Và bất kể ngày đêm là hoạt động hết công suất.
Cho nên tất cả các thông tin, các cái mũi báo về là thông tin rất nhanh và rất khớp, rất chính xác.
23 giờ cùng ngày 21 tháng 6. Sau khoảng.
8 giờ làm việc liên tục của các lực lượng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Vụ án đã bắt đầu hé mở.
Bàn chuyên án đã xác định được danh tính của 5 đối tượng gây án.
Các trinh sát điều tra viên bằng các biện pháp nghiệp vụ lập tức khoanh vùng địa bàn.
Sàng lọc đối tượng nghi vấn.
Do công tác quản lý địa bàn chắc nên các trinh sát xác định được một nhóm 5 đối tượng.
Qua xác minh, những đối tượng này đều vắng mặt tại địa phương.
Từ các tài liệu trinh sát thu thập được.
Ban chuyên án khẳng định nhóm này có liên quan đến vụ án.
Xác là các đồng chí đã sớm xác định ra danh tính của 5 đối tượng gây án. Và bây giờ thì yêu cầu là các đồng chí là áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ để mà truy tìm cũng như là truy bắt đối tượng. Và yêu cầu anh em nếu như còn phải nằm dài ngày đó thì đề nghị các đồng chí mang theo quân tư trang để chúng ta xác định là xuống đấy là có thể là bắt giữ được cả năm đối tượng, hoặc là phương án là đối tượng chạy trốn nơi khác thì chúng ta vẫn phải tiếp tục lần theo đối tượng và bắt bằng được hoặc vận động đầu thú bằng được năm đối tượng này về xử lý. Sáng ngày 22 tháng 6, lực lượng cảnh sát hình sự xuất phát từ Vĩnh Phúc về Hà Nội.
Lần theo dấu vết bốn đối tượng tội phạm.
Vâng, đến đây vụ án đã được hé mở.
Năm đối tượng gây án, đó là những ai?
Chúng liên quan như thế nào đến cái chết của nạn nhân tại nhà nghỉ An Kiều?
Ngoài 5 đối tượng đó ra, còn ai có liên quan?
Kẻ chủ mưu trong vụ trọng án này là người như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem tiếp phần 2 của chương trình Hành trình phá án.
Trong chương trình tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.